Chỉ sau 10 tiếng đồng hồ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã khám phá thành công một vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng.
Tại thôn Xuân Hòa 2, xã Ninh Phụng, thị xã Ninh Hòa.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Thái, 21 tuổi, trú tại xã Ninh Phụng, không nghề nghiệp.
Tại cơ quan điều tra, Thái khai nhận khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 11 tháng 8.
Đã đột nhập vào nhà ông Nguyễn Văn Trốn để trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng cậy cửa đã gây ra tiếng động làm chủ nhà thức giấc.
Nên Thái đứng nép sau cánh cửa, lao tới chém sau gáy làm ông Trốn tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng đã đến cơ quan công an, giả vờ trình báo phát hiện nạn nhân chết trước hiên nhà.
Khi đi mua rượu về uống cùng bạn bè.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.